Nguồn cung từ các địa phương có tuyến biên giới giáp với nước bạn Lào. Thưa quý vị, chơi hụi chơi phường, một hình thức góp tiền.

Theo cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng Trần Thị Nhẹ, hộ khẩu thường trú tại huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Từ nhiều năm nay, vay tiền của hàng xóm, người quen sinh sống trên địa bàn huyện để làm ăn buôn bán đồ cổ.
Việc vay mượn không nói với ai, không có giấy tờ hợp pháp, chỉ viết tay với nhau, trả lãi theo thỏa thuận đôi bên.
Đồng thời có nhiều người không lấy lãi luôn mà gửi bà Nhẹ chơi hụi hộ.
Đây là một vụ việc rất là phức tạp.
Ngoài cái việc mà giữa những người dân với vợ chồng ông bà Thành Nhẹ vay mượn tiền của nhau.
Thì những người này đấy lại chơi thêm phường hội với lại vợ chồng ông Thành bà Nhẹ.
Quá trình mà chơi thì ông Thành bà Nhẹ lại lấy luôn cái tiền lãi của những người này, xong đóng luôn chân phường cho những người chơi.
Nên là cái việc này thì chúng tôi cũng đã yêu cầu các bên cung cấp những danh sách.
Người chơi nhưng mà đến bây giờ thì cũng vẫn chưa có cái tài liệu gì liên quan đến cái việc này cả.
Đây không phải vụ vỡ hụi đầu tiên xảy ra tại Thái Bình.
Dù cơ quan chức năng đã liên tục cảnh báo, khuyến cáo đến người dân.
Tuy nhiên, nhiều người dân vẫn lén lút tổ chức các phường, hội để góp tiền chơi chung.
Qua vụ việc này thì chúng tôi cũng khuyến cáo người dân là trước khi cho vay mượn tiền với một người khác ấy.
Thì cũng cái thứ nhất là làm cái giấy tờ vay mượn cho nó đầy đủ các cái thủ tục theo cái quy định của pháp luật.
Thứ hai là cũng xác minh, cũng tìm hiểu rõ cái lý do mà cái bên vay người ta vay tiền.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Quỳnh Phụ tiếp tục củng cố hồ sơ, mở rộng điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến tình hình thiên tai, mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày qua.
Tại một số tỉnh phía Bắc gây sạt lở, ngập lụt, ảnh hưởng tới đời sống của bà con nhân dân tại khu vực này.
Mưa lớn diễn ra liên tục trong ngày hôm qua khiến một đoạn quốc lộ 6 thuộc địa phận bản Phiêng Đất B.
Xã Nậm Nèn, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên bị sạt lở, mất gần 20 mét nền đất, khiến các phương tiện không thể lưu thông.
Ước tính thiệt hại ban đầu lên đến gần 6,2 tỷ đồng.
Còn tại Sơn La, mưa lớn gây ngập úng cục bộ tại nhiều điểm tại thành phố Sơn La, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sinh hoạt người dân.
Lượng mưa ngày hôm qua có lúc đo được là trên 138 mm. Dự báo đợt mưa này sẽ còn kéo dài trong vài ngày tới.
Thống kê ban đầu cho biết mưa lũ tại Sơn La làm hai người bị thương và thiệt hại về tài sản hơn 1,7 tỷ đồng.
Tại Thanh Hóa, mưa lớn gây sạt lở, ngập lụt, hơn 100 hộ dân tại xã Mường Lý, huyện Mường Lát phải sơ tán khẩn cấp đến nơi an toàn.
Trong khi đó, mưa lũ đã gây sạt lở ta luy dương, ta luy âm tại gần 500 vị trí trên các tuyến quốc lộ và đường địa phương ở Lai Châu, gây thiệt hại gần 22 tỷ đồng.
Hiện nay giao thông từ quốc lộ 12 đi huyện Sìn Hồ và từ huyện Mường Tè đi huyện Mường Nhé, Điện Biên đang bị ách tắc cục bộ.
chiều ngày bảy tháng sáu bộ tư lệnh vùng cảnh xác biển ba cho biết
Điều tra làm rõ xử lý theo quy định. Chiều ngày 7 tháng 6, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 cho biết.
Vừa bắt giữ đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và bàn giao cho cơ quan chức năng xử lý theo thẩm quyền.
Qua trinh sát theo dõi nắm tình hình địa bàn phát hiện có một số đối tượng thường hay tụ tập vào lúc 20 giờ ngày 5 tháng 6.
Tại khu vực số 334/26/7 đường Lê Hồng Phong, phường 3, thành phố Vũng Tàu.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã ập vào một nhà trọ không số.
Khống chế bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thanh Hòa, sinh năm 1995, quê Đồng Nai.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy trên người. Tang vật thu giữ 1,5 gam ma túy tổng hợp dạng đá.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đang củng cố hồ sơ để ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, bàn giao đối tượng, tang vật và hồ sơ vụ án cho cơ quan chức năng.
Tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Kính thưa quý vị, huyện Định Quán, Đồng Nai là địa phương có tuyến đường quốc lộ 20 trải dài trên địa bàn.
Và đây cũng là tuyến đường chính đi qua địa bàn tỉnh Đồng Nai để kết nối với tỉnh Lâm Đồng.
Nên tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ gây mất trực tự an toàn giao thông.
Và trước tình hình đó thì lực lượng cảnh sát giao thông trật tự, công an huyện Định Quán đã thường xuyên ra quân.
Tăng cường phối hợp tuần.
Tra, kiểm soát nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong những tháng cuối năm 2024.
Chỉ tính riêng quý 1 năm 2022, trên địa bàn huyện Định Quán đã xảy ra 5 vụ tai nạn giao thông.
làm 5 người chết và một người bị thương.
Nguyên nhân xảy ra các vụ tai nạn là do ý thức của người tham gia giao thông vi phạm các quy tắc giao thông.
Trên quốc lộ 20, tuyến tỉnh và huyện lộ.
Xác định được các nguyên nhân khách quan, chủ quan, lực lượng cảnh sát giao thông huyện Định Quán.
Đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ, thực hiện quyết liệt các chuyên đề trọng tâm.
Xử lý trên 1.200 trường hợp vi phạm và nộp kho bạc nhà nước gần 800 triệu đồng.
Nhằm lập lại trật tự an toàn giao thông trên địa bàn quyện.
Tuyên truyền đến tận các trường học, đây là cái đối tượng học sinh đi học sử dụng.
Và chúng ta tuyên truyền cam kết cho các doanh nghiệp trên địa bàn.
Có các loại xe vận tải xe khách chúng ta cam kết thực hiện đúng cái quy định của luật an toàn giao thông.
Và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Địa bàn huyện Định Quán tập trung nhiều tuyến giao thông kết nối liên tỉnh Bình Thuận, Lâm Đồng.
Hệ thống hạ tầng giao thông chưa đồng bộ và ý thức chấp hành luật an toàn giao thông.
Của một bộ phận người dân chưa cao.
Vì thế, lực lượng cảnh sát giao thông trên địa bàn huyện đã chủ động phối hợp với các địa phương giáp ranh.
Chỉ đạo công an các xã trên địa bàn tăng cường tuyên truyền, nâng cao ý thức chấp hành luật của người tham gia giao thông.
Thường xuyên ra quân tuần tra kiểm soát và phối hợp với đội cảnh sát giao thông số 2 công an tỉnh.
Xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 20.
Đặc biệt, các vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây ra tai nạn giao thông như nồng độ cồn.
Xử lý xe quá tải quá khổ, thay đổi kích thước thùng xe.